Cho hay. Trước đó, Ban An toàn thực phẩm đã có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất ban hành bộ tiêu chí.
Đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín đối với hoạt động cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố. Bộ tiêu chí ban hành với 6 quy định, yêu cầu các cơ sở kinh doanh.
Ăn uống tại chỗ áp dụng nếu mở bán, cụ thể như sau.
Cơ sở phải có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm và có đăng ký mã qr.
Tại địa chỉ antoancovid.tphcm.gov.vn.
Đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm tại cơ sở phải thực hiện đúng theo quy định.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị, con người.
Các cơ sở phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của ngành y tế, bố trí khu vực giao nhận sản phẩm, trang bị đầy đủ nước rửa tay.
Xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay và có phương tiện làm khô tay hoặc khăn làm khô tay sử dụng một lần.
Bốn, người lao động, người đến cơ sở, người giao nhận hàng.
Khách hàng, người liên hệ cơ sở phải tuân thủ nguyên tắc 5K, phải thực hiện quét mã qr.
Và thực hiện đúng theo hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch.
Khai báo y tế, tiêm ngừa vaccine, thực hiện xét nghiệm và có kết quả âm tính với covid mười chín.
Tùy vào cấp độ dịch tại nơi kinh doanh, cơ sở thực hiện hạn chế số lượng người bán.
Mua thực phẩm cùng một thời điểm, theo hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch. 6.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chỗ không sử dụng máy điều hòa nhiệt độ.
Cho không gian kín, không bán rượu bia. Khách ăn uống tại chỗ phải đảm bảo thực hiện đúng.
Theo hướng dẫn ngành y tế trong phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều, tỉnh này sẽ rà soát, nắm nhu cầu việc làm.
Để hỗ trợ người lao động về từ vùng dịch sau khi hoàn thành thời gian cách ly.
Để hỗ trợ lao động có nhu cầu trở lại làm việc ngoài tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh có công văn số 4704 UBNDKT.
Cho phép công ty cổ phần xe khách Phương Trang, Futabus Life thí điểm tổ chức chuyến xe không đồng.
Hỗ trợ người dân từ tp hcm về Bạc Liêu và ngược lại, theo quy định tạm thời tại quyết định số 177 QD BGTVT.
Ngày mười tháng 10 năm 2011 của Bộ Giao thông Vận tải, nhưng phải đảm bảo các yêu cầu quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bạc Liêu cho biết, qua làm việc với các huyện, thị xã.
Thành phố và doanh nghiệp trong tỉnh, bước đầu đã có 10 doanh nghiệp cam kết tuyển dụng lao động về quê.
với số lượng khoảng 10 người. Các doanh nghiệp tiếp nhận lao động chủ yếu hoạt động trong lĩnh vực.
Chế biến thủy sản, xuất khẩu và may mặc. Đây là những doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng lao động.
Với số lượng lớn, sẵn sàng đào tạo nghề để lao động và làm việc với mức lương đảm bảo cuộc sống.
Theo ước tính của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bạc Liêu, chỉ cần có 100 trên 2.500 doanh nghiệp.
Đang hoạt động sản xuất, kinh doanh trên địa bàn tỉnh, tiếp nhận với từ 20 đến 100 lao động.
Bạc Liêu đã có thể giải quyết việc làm cho 5 đến 10 người về quê.
Để các doanh nghiệp tiếp nhận người lao động về quê, một trong những yêu cầu quan trọng là lao động đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo thống kê của Sở Y tế Bạc Liêu, trên 56% trong số 24.000 người dân trở về địa phương đã được tiêm.
Hiệp hội Doanh nghiệp Bạc Liêu đã đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho lao động nói chung.
Trong đó có lao động về quê từ vùng dịch nhằm thực hiện tốt mục tiêu vừa sản xuất an toàn vừa phòng chống dịch có hiệu quả.
Một lượng lớn người từ vùng dịch trở về quê trong thời gian ngắn.
Đã gây ra rất nhiều khó khăn cho các địa phương trong tỉnh Bạc Liêu.
Dù gặp nhiều khó khăn, nhưng với sự chung tay, góp sức của cộng đồng.
Người lao động xa quê cảm thấy ấm lòng trong những ngày đầu trở về.
Họ càng yên tâm hơn khi biết cấp ủy chính quyền địa phương và doanh nghiệp không bỏ rơi.
Mà trái lại còn quan tâm tìm giải pháp giúp họ có việc làm, có thu nhập tại địa phương.
Sau nhiều tháng chống chọi với dịch COVID-19 xa quê.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu cho rằng.
Việc các doanh nghiệp trong tỉnh tiếp nhận, giải quyết việc làm cho người lao động về quê.
Là cách làm sáng tạo, thể hiện nghĩa cử cao đẹp, góp phần cùng cấp ủy, chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, đảm bảo an sinh xã hội.
Đây là cách mà cộng đồng doanh nghiệp tỉnh thể hiện trách nhiệm xã hội.
Thực hiện tốt mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.